Ông Đặng Công Khôi, Phó Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính và ông Hoàng Anh Tuấn, Phó Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hành vi sai phạm của ông Khôi và Tuấn liên quan đến vụ án tại công ty thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Liên quan đến vụ án, trước đó ông Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy Bến Tre, bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Còn ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương bị khởi tố tạm giam về tội.